Nhờ có đa dạng sinh học, con người chúng ta có sinh kế bền vững trong tất cả các lĩnh vực hoạt động như nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản hay du lịch.
Hãy cùng chúng tôi tôn vinh sự đa dạng của trái đất trong ngày 22 tháng 5, ngày quốc tế về đa dạng sinh học.
Từ muôn đời nay, cỏ cây, hoa lá, các loài thực vật, động vật ăn thịt hay ăn cỏ, hệ sinh thái trên cạn hay dưới nước.
Dù kích cỡ hay hình dáng khác nhau, nhưng mọi giống loài trên hành tinh này đều sinh sống phụ thuộc lẫn nhau.
Và trong đó có cả con người.
Sự sống của chúng ta, sự sinh trưởng, phát triển của chúng ta đều phụ thuộc vào các giống loài khác.
Từ đó tạo nên sự đa dạng sinh học trên trái đất này.
Đa dạng sinh học là.
Hệ sinh thái cung cấp các dịch vụ thiết yếu cho xã hội, đặc biệt là các dịch vụ điều tiết và hỗ trợ.
Giúp con người chúng ta thích ứng với các tác động bất lợi của biến đổi khí hậu và rủi ro thiên tai.
Thế nhưng, gia tăng dân số, mức tiêu dùng tăng cao, đẩy guồng quay khai thác quá mức tài nguyên thiên nhiên, sinh vật.
Sự phát triển kinh tế xã hội cũng tàn phá cảnh quan thiên nhiên, thay đổi phương thức sử dụng đất.
Tốc độ đô thị hóa nhanh chóng làm giảm diện tích tự nhiên.
Làm suy giảm môi trường sống của nhiều loài động thực vật.
Đa dạng sinh học trên toàn cầu đang bị suy thoái nghiêm trọng.
Và điều đó không khác gì là gây tác động tiêu cực đến đời sống của chính con người.
Vấn đề an ninh lương thực, biến đổi khí hậu diễn ra nghiêm trọng hơn.
Mất an ninh nguồn nước tại nhiều quốc gia, rủi ro thiên tai, dịch bệnh, kinh tế suy giảm.
Mọi vấn đề tiêu cực đó đều xuất phát từ.
Chính hành động của con người tới môi trường sống.
Liên Hợp Quốc đã lựa chọn Ngày Quốc tế đa dạng sinh học năm hai nghìn.
Là các giải pháp của chúng ta sẵn có ở thiên nhiên.
Với thông điệp kêu gọi con người sống hài hòa với thiên nhiên.
Áp dụng các giải pháp dựa vào thiên nhiên để tạo sự thay đổi tích cực.
Đóng góp cho bảo vệ thiên nhiên, đa dạng sinh học và phát triển bền vững.
Các giải pháp dựa vào thiên nhiên.
Và bảo tồn đa dạng sinh học là chìa khóa để giảm nhẹ biến đổi khí hậu.
Tăng khả năng phục hồi và thích ứng ở một số khu vực quan trọng.
Bao gồm bảo tồn và phục hồi rừng và các hệ sinh thái trên cạn.
Bảo tồn và phục hồi tài nguyên nước ngọt cũng như hệ sinh thái biển và đại dương.
Hệ thống nông nghiệp và thực phẩm bền vững.
Vậy mỗi cá nhân chúng ta có thể làm gì trong ngày đa dạng sinh học năm nay?
Trồng cây xanh, không xả rác bừa bãi, sử dụng các sản phẩm từ thiên nhiên.
Tiết kiệm điện.
Các giải pháp bảo vệ đa dạng sinh học của chúng ta luôn có sẵn ở trong thiên nhiên.
Chỉ bằng những hành động nhỏ mỗi ngày để hướng tới một tương lai đáng sống hơn cho thế hệ mai sau.